Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông. Thưa quý vị và các bạn, mong muốn khởi nghiệp sớm và làm giàu nhanh chóng, nhiều người trẻ sẵn sàng dồn tiền tiết kiệm, vay mượn hàng triệu đồng để tham gia các khóa học làm giàu.
Thế nhưng liệu với những khóa học làm giàu chỉ diễn ra trong vài ngày?
Với một công thức làm giàu chung được áp dụng cho hàng trăm, thậm chí hàng nghìn người.
Thì liệu có thực sự hiệu quả hay không?
Xin mời quý vị hãy cùng chúng tôi đến với một câu chuyện của một bạn trẻ.
Từng bỏ tiền triệu cho khóa học làm giàu và để xem bạn ấy thu nhận được những gì từ khóa học đó.
Hàng chục triệu đồng cho các khóa học làm giàu. Thời gian học vỏn vẹn trong 2 ngày mỗi khóa. Với mong muốn tìm kiếm cơ hội làm giàu nhanh, bạn trẻ này đã nhận không ít trái đắng từ những khóa học làm giàu siêu tốc như vậy. Rất là đông người cũng tham gia. Chính vì như thế.
Nó có một cái niềm tin rất là lớn đối với mình. Nhưng mà thực tế khi tham gia cái khóa học chỉ cảm thấy là nó tạo cho con người ta mình cảm thấy có một cái sự sức hút bề ngoài thôi. Những cái nội dung mà mình học bên trong hoàn toàn là giống nhau.
Theo một cái công thức, cái lớp học nó lại không có những cái ví dụ cụ thể cho những cái môi trường cụ thể.
Mà nó chỉ có một cái công thức chung, dạy chung cho tất cả mọi người.
Mà đối tượng khác nhau mà lại theo một cái công thức dập khuôn như vậy.
Thì cũng làm cho mình cảm thấy sau khi học xong khóa học là gần như là không đọng lại được một cái điều gì cả.
Có những khóa học làm giàu, Quỳnh Vân mất đến hơn 6 triệu.
Một con số không hề nhỏ với một sinh viên mới ra trường cách đây 5 năm.
Nhưng số tiền đó, theo bạn vẫn chưa phải là mất mát lớn nhất.
Sau khi suy nghĩ lại thì mình thấy là có thể là cái 6 triệu đồng ấy.
Đối với mình khi mà vừa ra trường ấy, nó rất là lớn.
Nhưng mà cái mất đó nó không nhiều bằng cái mình bỏ ra, đấy chính là thời gian.
Và cái công sức của mình đã bỏ ra một cái thời gian rất là dài để đi theo cái hướng mà cái lớp học đưa ra.
Và mình cảm thấy cái giai đoạn đó là đúng hoàn toàn sai phương hướng.
Mình đã mất khoảng vài năm để có thể đi lại đúng cái quỹ đạo và cái mong muốn mà trước kia mình muốn thực hiện.
Làm giàu không khó, làm giàu siêu tốc hay làm giàu bền vững.
Một ma trận các khóa học làm giàu đang có sức hút đặc biệt với giới trẻ.
Điểm chung của các khóa học làm giàu này là đều đánh vào khao khát làm giàu không khó ở người trẻ.
Thậm chí để thu hút và tạo niềm tin từ người tham gia.
Một số khóa học còn công khai cam kết giúp học viên đạt được thành quả sau thời gian đào tạo.
Họ có những cái lời hứa hẹn rất là hay.
Tham gia khóa học thì có thể kiếm được 100 triệu đồng một tháng.
Hoặc là mấy chục triệu đồng một tháng.
Đấy là rất là ước mơ.
Nhưng mà trong quá trình khi mà mình đi học thì mình thấy là đúng thật là giảng viên của họ nói rất là hay.
Họ có những cách nói rất là thuyết phục lòng người, rất là cuốn hút.
Hiện nay các khóa học làm giàu được quảng cáo nhan nhản trên internet.
Cùng vô vàn lời mời gọi hấp dẫn như kiếm 100 triệu một tháng.
Học xong không thành công trả lại tiền, kiếm tiền khi đang ngủ.
Hay bạn hoàn toàn tự tin khi làm giàu và chắc chắn bạn sẽ giàu?
Thế nhưng nó có thực sự giúp các bạn
Trẻ làm giàu như những lời quảng cáo.
Vừa rồi thì chúng ta đã theo dõi đoạn phóng sự.
Không biết là ông Quốc Anh có tin là những chuyên gia kiến tạo sự thịnh vượng kia.
Thực sự là có khả năng đưa các học viên đến với giấc mơ của mình là làm giàu hay không?
Thế nào là làm giàu?
Và đi bằng những con đường như thế nào.
Nhưng còn đối với những chuyên gia ấy, mà họ đào tạo để thu phí.
Thì họ dĩ nhiên là cái nhu cầu thì xã hội là lớn.
Thì họ cũng mong muốn rằng là thu thật nhiều các học viên.
Để đóng góp các cái vấn đề về chi phí.
Để họ thanh toán những khoản họ đã đầu tư.
Nhưng mà thực tế các chuyên gia đó thì họ làm ấy.
Thì có nhiều người làm bằng đúng cái tâm của mình.
Để giúp cho các học viên họ đến một con bước là thành công.
Và theo dõi cả một quá trình để tư vấn hỗ trợ cho họ.
Nhưng nhiều chuyên gia chúng ta chỉ mở những cái lớp tương đối là ngắn hạn.
Do vậy mà khi đưa cái kiến thức đó để vào thị trường về mặt thực tiễn.
Áp dụng một cách hiệu quả thì chắc chắn là sẽ không thành công.
Không biết là những chuyên gia mà muốn chia sẻ kiến thức.
Muốn chia sẻ sự thành công của mình bằng tâm của mình á.
Thì không biết là có nhiều hay không?
Theo tôi hiện nay thì có rất nhiều các cái doanh nhân thành đạt của Việt Nam.
Họ cũng rất đam mê cái việc là hỗ trợ và giúp những bạn là sinh viên.
Năm thứ ba, năm thứ tư hoặc những doanh nghiệp khởi nghiệp.
Họ cũng muốn giúp lắm.
Họ luôn có một cái khát khao, một cái hy vọng để giúp cho cộng đồng phát triển.
Đặc biệt các cái thế hệ trẻ.
Nhưng mà quan trọng nhất là phải có một tổ chức đứng ra để làm một cái cầu nối.
Kết nối giúp cho họ.
Thì hiện nay có tổ chức của Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Hoặc các cái tổ chức hội hoặc các cái tổ chức về mặt hiệp hội.
Bởi vì hiện nay các cái doanh nhân, doanh nghiệp thành đạt đó.
Thì họ hay là các thành viên của các cái tổ chức hiệp hội doanh nghiệp.
Thì họ hãy thông qua những cái tổ chức hiệp hội như vậy.
Họ cũng giúp các cái doanh nghiệp nhỏ, doanh nghiệp vừa hoặc những các doanh nghiệp siêu nhỏ.
Hoặc những các cái hộ kinh doanh cá thể cần có cái sự chia sẻ.
Để làm sao để có nhiều cái kinh nghiệm về mặt thị trường.
Cũng như kinh nghiệm về mặt thành công.
Kinh nghiệm cả về mặt thất bại nữa.
Để làm sao có những chuyên gia đó thì theo tôi nghĩ.
Phải có rất nhiều các cái tổ chức trung gian để giúp họ kết nối.
Vâng, đó là câu chuyện của những chuyên gia.
Quay ngược trở lại với câu chuyện những học viên.
Thời gian gần đây thì các lớp học làm giàu rất là nở rộ.
Đương nhiên là có cung thì phải có cầu rồi.
Vậy thì theo ông có lỗ hổng nào cần phải điều chỉnh?
Trong giới trẻ hiện nay hay không về nhận thức?
Theo tôi thì lỗ hổng hiện nay đó là cái tâm lý.
Gần như một cái tâm lý chung.
Gần như một cái khao khát để cần phải làm giàu.
Nhưng mà cái sự định hướng hiện nay là chúng ta vẫn chưa giúp cho các bạn là làm giàu.
thì các bạn cần phải có một quá trình
Quá trình như nào để có thể làm giàu.
Bởi vì nhiều các cái tổ chức họ muốn hỗ trợ.
Và họ bắt được cái tâm lý của cái người học ấy, là cần phải làm giàu thật nhanh.
Và khi mà làm giàu thật nhanh như vậy.
Thì dĩ nhiên phải có nhiều kiến thức bổ trợ cũng thật nhanh.
Để giúp cho họ một cái con đường nó được rút ngắn hơn.
Ví dụ như cái quy trình làm giàu ấy, có thể là 10 hoặc 20 năm.
Nhưng khi mà có tổ chức những lớp như vậy.
Thì họ hay đưa ra những cái lời khuyến nghị.
Hoặc những lời khuyên cáo, động viên, khuyến khích.
Hoặc những cái lời gọi là hết sức là ong bướm.
Để kích thích vào cái tâm lý cần làm giàu thật nhanh.
Bằng những khóa ngắn hạn.
Ví dụ như là làm giàu thật nhanh.
Thì cần phải đầu tư một cái khoản tiền như thế này.
Và khi đầu tư như vậy thì chúng ta sẽ thu hút.
Và sẽ hồi được vốn cũng rất là nhanh.
Nên khi mà cái tâm lý họ bắt được tâm lý như vậy.
Thì những cái người học ấy thì họ thấy như vậy thì nó đáp ứng.
Đúng cái yêu cầu.
Và do vậy họ sẽ phải nhanh và đăng ký ngay.
Và khi đăng ký như vậy thì các cái tổ chức ấy lại khuyến khích các cái bạn học viên đó.
Có thể mời thêm những bạn học viên khác đến học cùng.
Thì có thể được giảm chi phí, được giảm giá.
Thế do vậy nó lại kích thích thêm cái lòng tham.
Theo tôi nghĩ thì những cái bạn mà còn trẻ.
Có thể là năm thứ ba hoặc năm thứ tư ở trên nhà trường ấy.
Thì chúng ta nửa ngày chúng ta có thể đi học trên các trường đại học.
Nhưng nửa buổi thì chúng ta nên đi thăm.
Và đến làm việc thực tiễn.
Tại các doanh nghiệp hoặc những cơ sở sản xuất kinh doanh.
Phải đi làm những cái công việc tương đối là nhỏ.
Làm những việc nhỏ trước.
Chúng ta có thể đi làm một anh nhân viên.
Nhưng mà chúng ta hoàn thành một cái anh nhân viên một cách xuất sắc nhất.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị, làm thế nào để thành công và giàu có?
Luôn là câu hỏi của nhiều bạn trẻ.
Và kinh nghiệm từ những người đã từng thành công.
Luôn là những chia sẻ nhiều người muốn biết.
Quá trình làm giàu của họ như thế nào?
Họ gặp những khó khăn gì?
Ngay bây giờ thì chúng ta hãy cùng gặp gỡ một người như thế.
Một người từng làm thuê cho nhiều công ty lớn nhỏ.
Và hiện nay đang là CEO của top 50 công nghệ phần mềm hàng đầu tại Việt Nam.
Trước khi trở thành tổng giám đốc của Công ty Cổ phần Chuyển số liệu Việt Nam.
DCV Group, anh Nguyễn Văn Thi đã từng là nhân viên làm thuê.
Cho rất nhiều công ty lớn nhỏ.
Kể cả khi tự lập bước ra kinh doanh.
Thì anh cũng phải bắt đầu từ con số 0.
Và những công việc nhỏ nhặt nhất như chở hàng.
Thế nhưng, chính những kiến thức từ những công việc tưởng chừng như nhỏ nhặt ấy.
Lại giúp anh có kinh nghiệm quản lý, sắp xếp.
Thiết lập mối quan hệ khách hàng về sau.
Đó chính là những bí quyết để tạo nên thành công bây giờ của anh.
thời điểm tôi ra làm kinh doanh thì cũng năm hai nghìn tám
Tám. Thực ra thì lại làm một cái công việc nó hơi trái so với những thứ mình được học.
Trong quá trình mà làm các buôn bán các thiết bị văn phòng ấy thì.
Mình cũng phải đi đến khách hàng.
Rồi đi cũng phải đi chở hàng.
Đấy, giống như kiểu là xe ôm ấy.
Cứ có đơn hàng cái là mình đi thôi.
Cũng chăm sóc khách hàng.
Rồi kể cả công việc làm kế toán, làm sổ sách.
Thì mình cũng phải tự nghiên cứu, tự mày mò.
Dù chỉ mới đi vào hoạt động được gần 3 năm.
Thế nhưng DCV Group hiện nay đã có gần 100 nhân viên.
Và lọt vào top 50 doanh nghiệp công nghệ thông tin hàng đầu Việt Nam.
Hy vọng rằng câu chuyện khởi nghiệp của anh Thi.
Sẽ giúp ích cho nhiều bạn trẻ trên con đường tìm đến thành công. Rõ ràng.
Nhưng điều còn nên làm hơn nữa đó là phân biệt rõ ràng giữa các khóa học kỹ năng mềm, kỹ năng quản trị thời gian, kỹ năng giao tiếp, kỹ năng phục vụ công việc với các lớp học làm giàu muôn hình vạn trạng đang mọc lên như nấm sau mưa hiện nay.
Và câu chuyện cậu con trai nhỏ của danh thủ triệu phú David Beckham 2 năm liền đi rửa chén tại quán cà phê để kiếm 2,87 bảng mỗi giờ, tương đương khoảng 94.000 Việt Nam đồng, chắc chắn sẽ làm nhiều bậc phụ huynh và nhiều người Việt trẻ phải suy nghĩ.
Mọi thứ trước khi dễ thì đều khó. Sự giàu sang, thành đạt sẽ là phần thưởng cho những người chăm chỉ, kiên trì, sẵn sàng làm và làm tốt từ những việc nhỏ nhất.
Đó cũng chính là thông điệp mà những người làm chương trình chúng tôi muốn gửi đến quý vị và các bạn trong chương trình Thông điệp cuộc sống kỳ này.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.